Theo thông tin Cục Việc làm Bộ Lao động Thương binh và Xã hội công bố tại cuộc họp vào chiều nay bảy tháng 5.
Hiện đang có nhiều đề án hỗ trợ người lao động, nhất là các lao động tham gia đầy đủ chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Các đề án được công bố bao gồm đề án dự báo cung cầu lao động, đề án hỗ trợ phát triển thị trường lao động đến năm hai nghìn.
Và đề án nâng cao năng lực và hiệu quả hoạt động của các cơ quan, đơn vị thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Việc triển khai các đề án này trong thời gian tới góp phần phát triển nguồn nhân lực đất nước.
Hỗ trợ lao động tìm kiếm việc làm phù hợp, tăng cường vai trò của nhà nước trong giám sát điều tiết thị trường lao động.